đó là cái gì đó mà chúng ta có thể được tự do nhưng không phải vậy đâu

là đánh giá con người đó người ta có làm điều tốt có dựa trên nền tảng pháp luật hay không

nhưng phải tuân thủ hiến pháp và pháp luật bảo đảm lợi ích của nhà nước
Quyền lợi, đó là trách nhiệm, đó là cái gì đó mà chúng ta có thể được tự do, nhưng không phải vậy đâu. Chúng ta vẫn phải làm việc theo pháp luật và đánh giá một con người văn minh hay không là đánh giá con người đó người ta có làm điều tốt, có dựa trên nền tảng pháp luật hay không. Pháp luật ghi nhận quyền tự do ngôn luận, tự do bày tỏ quan điểm, thái độ, ý kiến của công dân, nhưng phải tuân thủ hiến pháp và pháp luật, bảo đảm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Để điều chỉnh phát ngôn, hành vi, ứng xử và xây dựng văn hóa lành mạnh trên không gian mạng.
Đã có một loạt các văn bản quy phạm pháp luật như luật tiếp cận thông tin.
Luật an ninh mạng, luật viễn thông, bộ luật hình sự, bộ luật dân sự.
Hay gần nhất là bộ quy tắc ứng xử trên không gian mạng.
Quy tắc ứng xử của nghệ sĩ, người có ảnh hưởng tới công chúng.
Thưa quý vị, với sự phát triển của công nghệ.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Mạng xã hội đã trao cho mỗi người công cụ để phát ngôn và thể hiện bản thân lớn chưa từng có.
Cũng vì thế, trên mạng xã hội, chúng ta cần rất cẩn trọng với những hành động của mình.
Bởi trên không gian mạng, chỉ một lời nói, hành động không chuẩn mực.
Một tin đồn vô căn cứ thì hậu quả của nó nhân lên gấp nhiều lần.
Và chúng ta có thể phải trả giá rất đắt.